Mùa khô năm 2019, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra tình trạng thiếu nước cục bộ.
Hàng nghìn hộ dân ở khu vực cuối nguồn lâm vào hoàn cảnh thiếu nước trầm trọng.
Và để có thể khắc phục được vấn đề trên trước thời điểm mùa khô năm nay.
Ubnd tp đã khẩn trương chỉ đạo các cấp các ngành liên quan triển khai nhiều biện pháp.
Bảo đảm cấp nước đủ cho người dân trên địa bàn thành phố.
Hiện tượng xâm nhập mặn tại sông Cầu Đỏ đang có diễn biến ngày càng phức tạp.
Thời gian xảy ra kéo dài, xuất hiện ngay cả trong thời điểm mùa mưa.
Độ mặn đỉnh điểm được ghi nhận là trên 2.600 mg trên lít.
Để ngăn mặn giữ ngọt hiệu quả, một công trình đập tạm có chiều dài 178 m.
Đã được gấp rút triển khai xây dựng và hoàn thành đầu năm 2020, chỉ sau một tuần thi công.
Tôi đang đắp khoảng chừng 70% cái dòng sông Cẩm Lệ, thì cái ngăn cái độ mặn ở từ ngoài biển vào thì nó làm cho cái độ mặn ở tại cửa thu Cầu Đỏ chúng tôi giảm xuống rất nhiều, khoảng gấp được 10 lần.
Những năm trước đây thì cái mạng lưới bên mạng lưới cấp nước của khu vực Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn thì rất là xuống cấp và cũ kỹ.
Do vậy khi mà tình trạng thiếu nước diễn ra thì nó rất là trầm trọng.
Với cái việc đầu tư mới này, chúng tôi sẽ khắc phục được cái việc cải thiện nhanh chóng cái tình trạng cấp nước cho các khu vực thiếu nước.
Sau khi đường ống dẫn nước từ đập An Trạch với công suất 230.
m ba một ngày đêm đi vào sử dụng, cơ bản vấn đề nguồn nước thô đã được giải quyết.
Bên cạnh đó, công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng cũng ưu tiên chú trọng đầu tư hoàn thiện hạ tầng.
Tại khu vực thường xuyên thiếu nước.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ tháng 3 đến tháng 5 năm nay.
Lượng dòng chảy trên các sông ở Trung Bộ và khu vực Tây Nguyên thiếu hụt so với trung bình nhiều năm từ 35.
Vì vậy, ngoài những giải pháp cấp bách của chính quyền.
Người dân cũng cần chia sẻ với thành phố bằng cách sử dụng nước tiết kiệm, nhất là ở thời điểm mùa khô đang cận kề.